Chào quý vị và các bạn, bây giờ là 22 giờ ngày 20 tháng 5. Mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình Nhân dân.
Nhân kỷ niệm 72 năm Ngày phòng chống thiên tai Việt Nam, vào tối nay Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã dự chương trình hưởng ứng Ngày truyền thống phòng chống thiên tai Việt Nam với chủ đề.
Chung tay vì một xã hội an toàn trước thiên tai. Cùng dự có ông Phan Diễn, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Thường trực Ban Bí thư.
Việt Nam là một trong những quốc gia bị nhiều ảnh hưởng bởi thiên tai, tác động của biến đổi khí hậu và thảm họa thiên tai là rất nghiêm trọng và không thể lường hết được.
Nhiệt độ tăng, hạn hán cục bộ ở các tỉnh duyên hải miền Trung, Tây Nguyên, bão lũ gây ngập úng nhiều làng mạc ở các tỉnh Bắc Trung Bộ, mực nước biển dâng gây nhiễm mặn.
Triều cường thường xuyên từ 5 đến 7 ngày ở thành phố Hồ Chí Minh, Cần Thơ và nhiều tỉnh miền Tây Nam Bộ.
Công tác phòng chống thiên tai luôn có vai trò quan trọng trong việc mang lại ấm no cho người dân, góp phần cho sự phát triển của mỗi quốc gia.

Nhiều biểu hiện nghiêm trọng. Tại lễ kỷ niệm, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã kêu gọi người dân và các địa phương cần chủ động phòng chống thiên tai theo phương châm 4 tại chỗ.
Thưa quý vị và các bạn, chiều nay 20 tháng 5, tại trường Marie Curie, phường Mễ Trì, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội đã diễn ra Ngày hội tình nguyện toàn cầu 2018 với chủ đề Bất bình đẳng, hành động hay im lặng.
Chương trình do Câu lạc bộ Tình nguyện vì Hòa bình Việt Nam phối hợp với Trung tâm Nghiên.
nhiều biểu hiện nghiêm trọng tại lễ kỷ niệm bộ trưởng bộ nông nghiệp và phát triển nông thôn đã kêu gọi người dân và các địa phương cần chủ động phòng chống thiên tai theo phương châm bốn tại chỗ

Về văn hóa, đạo đức và các hoạt động xã hội năm học 2017-2018. Đây là sự kiện thường niên của ngành giáo dục và đào tạo thủ đô. Tại buổi lễ, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội tuyên dương khen thưởng hơn 800 em học sinh ở các cấp học đã có thành tích xuất sắc trong học tập, văn hóa, đạo đức, các hoạt động xã hội và những em học sinh đạt giải quốc gia và quốc tế trong năm học.

tại lễ kỷ niệm bộ trưởng bộ nông nghiệp và phát triển nông thôn đã kêu gọi người dân và các em học sinh đạt giải quốc gia và những em học sinh đạt giải quốc gia
tại lễ kỷ niệm bộ trưởng bộ nông nghiệp và phát triển nông thôn đã kêu gọi người dân và những em học sinh đạt giải quốc gia và những em học sinh đạt giải quốc gia
tại lễ kỷ niệm bộ trưởng bộ nông nghiệp và phát triển nông thôn đã kêu gọi người dân và những em học sinh đạt giải quốc gia và những em học sinh đạt giải quốc gia và những em học sinh đạt giải quốc gia và những em học sinh đạt giải quốc gia
Viêm gan B ra khỏi cơ thể mà chỉ điều trị bệnh viêm gan B bằng cách ngăn chặn sự nhân lên của.
Virus, tăng cường miễn dịch, giảm nồng độ virus trong máu. Vì thế, để đạt được hiệu quả điều.
Trị cao nhất, người bệnh cần xây dựng cho mình một chế độ ăn uống dinh dưỡng hợp lý.
Duy trì luyện tập thể thao hàng ngày, đồng thời tuân thủ và kiên trì với phác đồ điều trị của.
Bác sĩ. Để phòng bệnh viêm gan siêu vi B, nên tiêm ngừa vaccine viêm gan B từ khi chưa mắc bệnh.
Trẻ sơ sinh cần được tiêm chủng viêm gan B trong vòng 24 giờ sau khi sinh.
Và tiêm các mũi tiếp theo theo sự hướng dẫn của cán bộ y tế. Biện pháp này có thể nâng.
Tỷ lệ ngăn ngừa thành công mắc viêm gan B cho trẻ lên đến 97.
Bản tin xin được tiếp tục với phần tin quốc tế. Mỹ và Trung Quốc vừa nhất trí từ bỏ chiến tranh.
Thương mại và rút lại các lời đe dọa áp thuế. Tuyên bố tích cực này đã được giới chức hai bên.
Đưa ra sau khi kết thúc vòng đàm phán thứ hai nhằm giải quyết những.
Bất đồng thương mại gây căng thẳng trong thời gian qua và đã được truyền thông hai nước công bố ngày hôm nay.
Phó Thủ tướng Trung Quốc Lưu Hạc, người đứng đầu phái đoàn cấp cao Trung Quốc cho biết hai bên đã đạt đồng thuận.
Sẽ không tiến hành một cuộc chiến thương mại và sẽ ngừng tăng thuế lẫn nhau.
Tuyên bố chung của hai nước cho biết Trung Quốc sẽ mua thêm nhiều hàng hóa trong lĩnh vực năng lượng.
Và nông nghiệp của Mỹ nhằm giảm khoản thâm hụt thương mại khổng lồ với Mỹ lên tới hơn 370 tỷ đô la Mỹ.
Theo tuyên bố chung, hai nước sẽ tránh đẩy tình trạng căng thẳng leo thang liên quan tới mức thuế quan.
Và nhất trí giải quyết những mối lo ngại về thương mại một cách chủ động.
Trước đó, giới chức Mỹ cho biết Trung Quốc đã đồng ý mua thêm ít nhất 200 tỷ đô la Mỹ hàng hóa và dịch vụ của Mỹ.
Nhằm giảm mạnh thâm hụt thương mại.
Tuy nhiên, các chuyên gia kinh tế cho rằng với tổng giá trị hàng hóa mà Trung Quốc mua từ Mỹ vào năm ngoái là 130 tỷ đô la Mỹ.
Trung Quốc khó có thể đạt được con số 200 tỷ nhằm đáp ứng mục tiêu mà Tổng thống Trump đề ra trước vòng đàm phán đầu tiên diễn ra 2 tuần trước ở Bắc Kinh.
Đúng 6 giờ sáng nay theo giờ địa phương, tức 17 giờ cùng ngày theo giờ Việt Nam.
Cử tri Venezuela đã bắt đầu tới các điểm bỏ phiếu trên cả nước để thực hiện quyền công dân.
Bầu ra tổng thống mới nhiệm kỳ 2019-2025 và hội đồng lập pháp địa phương tại quốc gia Nam Mỹ này.
Hội đồng bầu cử quốc gia Venezuela CNE cho biết khoảng trên 20 triệu công dân nước này đủ điều kiện được kêu gọi tham gia bỏ phiếu.
Trong khi đó, hơn 150 quan sát viên quốc tế đã có mặt tại Venezuela để theo dõi sự kiện này.
Chính phủ Venezuela đã quyết định đóng cửa biên giới từ ngày 19 đến ngày 21 tháng 5.
Đồng thời huy động khoảng 300.000 binh sĩ tham gia đảm bảo an ninh tại các điểm bỏ phiếu và các khu vực nhạy cảm.
Cuộc bầu cử tại Venezuela diễn ra trong bối cảnh nước này đang phải đối mặt với vô vàn khó khăn thách thức.
Cả về chính trị, kinh tế và xã hội do những âm mưu chống phá của các thế lực thù địch trong nước cũng như sức ép từ bên ngoài.
Phe đối lập liên tục tổ chức các cuộc biểu tình phản đối việc tổ chức tổng tuyển cử.
Mặt khác, Mỹ liên tục đưa ra các biện pháp trừng phạt kinh tế đối với các cá nhân và tổ chức của quốc gia Nam Mỹ này.
Dự kiến, kết quả sơ bộ của cuộc bầu cử sẽ được công bố vào đêm 20 tháng 5 theo giờ địa phương, tức chiều ngày 21 tháng 5 theo giờ Việt Nam.
Còn tại Italy, đảng cực hữu Liên đoàn và đảng Dân túy phong trào.
Sao vừa tiến hành thăm dò ý kiến người dân về nội dung thỏa thuận thành lập một liên minh cầm quyền giữa hai đảng.
Việc lấy ý kiến về thỏa thuận lập liên minh cầm quyền tại Italy sẽ tiếp diễn trong ngày hôm nay 20 tháng 5.
Sau đó, văn kiện thỏa thuận sẽ được trình lên Tổng thống Sergio Mattarella.
Lãnh đạo Đảng Phong trào Năm Sao nhấn mạnh hiện danh tính của ứng cử viên thủ tướng vẫn chưa được xác định.
Song chắc chắn đó là người bạn của nhân dân.
Hôm 18 tháng 5, Đảng Liên đoàn và Phong trào Năm Sao đã ký thỏa thuận thành lập liên minh cầm quyền.
Cam kết tăng chi tiêu ngân sách và phản đối các hạn chế về ngân sách của Liên minh châu Âu EU.
Thỏa thuận này cũng kêu gọi xem xét lại quy định quản lý và tài chính của EU.
Theo giới phân tích, dù thỏa thuận này giúp Italy vượt qua thế bế tắc chính trị hậu bầu cử thời gian qua.
Song có thể ảnh hưởng trực tiếp đến các quy định tài chính của EU.
Đây được xem là thách thức chính trị lớn nhất sau việc cử tri Anh bỏ phiếu ủng hộ rời EU cách đây 2 năm.
Vào tối ngày 18 tháng 5 đã xảy ra liên tiếp hai vụ xả súng trường học tại bang Texas và bang Georgia của Mỹ.
Khiến ít nhất 11 học sinh thiệt mạng và nhiều người khác bị thương.
Đây là lần thứ 22 kể từ đầu năm đến nay, nước Mỹ chìm trong bầu không khí tang thương bởi bạo lực súng đạn học đường.
Việc dễ dàng sở hữu súng cùng với sự phát triển mạnh mẽ của mạng Internet.
Và tình trạng bị cô lập.
Càng gia tăng trong xã hội hiện đại của Mỹ đang khiến tình trạng bạo lực súng đạn tại Mỹ ngày càng trở nên tồi tệ hơn.
Mỹ hiện đang là quốc gia có tỷ lệ người dân sở hữu súng cao nhất thế giới, với khoảng 310 triệu khẩu súng.
Từ đầu năm 2018 đến nay, tại Mỹ có hàng ngàn người thiệt mạng trong nhiều vụ bạo lực liên quan tới súng.
Tỷ lệ các vụ xả súng trường học với thủ phạm là học sinh, sinh viên cũng ở mức cao.
Bất chấp việc học sinh sinh viên Mỹ tham gia các hoạt động yêu cầu thắt chặt.
Kiểm soát súng đạn.
Nhiều địa phương cũng siết chặt các quy định sở hữu súng, áp dụng biện pháp nâng cao an ninh tại nhiều trường học.
Song dường như vẫn chưa có một giải pháp kiên quyết và tổng thể trên quy mô toàn nước Mỹ để chấm dứt nạn xả súng học đường.
Chuyện này đã xảy ra trên đất nước chúng ta trong một thời gian quá dài, qua rất nhiều năm, nhiều thập kỷ.
Chính phủ Mỹ cam kết sẽ thực hiện mọi điều trong quyền hạn để bảo vệ các học sinh, sinh viên, bảo vệ các trường học.
Không để vũ khí rơi vào tay những đối tượng.
Có thể gây hại cho bản thân và cho người khác.
Tuy nhiên, lời cam kết của ông chủ Nhà Trắng chưa đủ để thuyết phục dân chúng.
Chỉ cách đây 2 tuần, ông Trump đã thể hiện sự ủng hộ đối với Hiệp hội Súng đạn Quốc gia Mỹ.
Khi cam kết không siết chặt các đạo luật kiểm soát súng đạn.
Thậm chí ông còn chỉ trích các đạo luật kiểm soát súng đạn nghiêm khắc tại các nước như Pháp và Anh.
Cho rằng các vụ tấn công có thể ngăn chặn được nếu như người dân được trang bị vũ khí.
Điều đó đồng nghĩa với việc những quả bom hẹn giờ của các vụ xả súng học đường.
Sẽ còn phát nổ hôm nay, ngày mai hay xa hơn nữa tại nước Mỹ.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin thời sự của truyền hình nhân dân.
Xin cảm ơn và kính chào.